Chi cục Thú y tỉnh Kon Tum vừa xác nhận hiện trên địa bàn tỉnh đã có 3 huyện xuất hiện dịch lở mồm long móng trên đàn lợn.
Và dịch cúm gia cầm AH5N6 là huyện Đắk Hà, tỉnh Đắk Tô và huyện Ngọc Hồi với hàng nghìn con gia cầm và hàng trăm con lợn mắc bệnh đã được tiêu hủy.
Nguyên nhân chủ yếu của việc xuất hiện dịch lở mồm long móng trên địa bàn là do gia súc không được tiêm phòng.
Bên cạnh đó, do việc chăn nuôi nhỏ lẻ nên đa số các hộ gia đình chỉ tiêm phòng bệnh tả lợn theo chương trình hỗ trợ của nhà nước.
Các bệnh khác thì hầu hết không được tiêm phòng nên nguy cơ xảy ra dịch là rất cao. Trước cái tình hình này thì ngành thú y là đã có tham mưu cho Ủy ban nhân huyện là ra những các công văn chỉ đạo khẩn là tổ chức là tiêu hủy ngay cái gia súc bệnh, hai nữa là tiêm phòng bao vây ổ dịch, rồi hướng dẫn nhân dân rồi theo dõi cái đàn gia.
Đơn vị đã chỉ đạo các trạm kiểm dịch động vật đầu mối là phải phối hợp với các cơ quan chuyên môn.
Thực hiện công tác kiểm tra kiểm soát 24/24, còn hướng dẫn cho các địa phương là tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát.
Và đối với những địa phương đang có dịch là lập các đoàn kiểm tra liên ngành để tăng cường kiểm tra việc vận chuyển.
Giết mổ và mua bán động vật trên địa bàn.
Để nhanh chóng dập dịch lở mồm long móng và dịch cúm gia cầm trên địa bàn.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Con Tum đã chỉ đạo cho toàn ngành trên địa bàn tỉnh.
Ra soát kiểm tra lại toàn bộ tình hình đàn vật nuôi trên địa bàn.
Để phát hiện kịp thời các ổ dịch mới nếu có xảy ra.
Đồng thời phối hợp với các địa phương triển khai khẩn cấp các biện pháp phòng chống dịch.